Tân Hoa Xã đưa tin ngày hôm qua ngày 9 tháng 10, Trung Quốc đã gửi công hàm phản đối tới phía Mỹ.
Sau khi xảy ra vụ tấn công nhằm vào tổng lãnh sự quán nước này tại thành phố San Francisco.
Bang California. Tuyên bố cũng yêu cầu phía Mỹ xác minh và xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Người phát ngôn của Tổng lãnh sự quán Trung Quốc tại San Francisco cho hay vụ việc đã gây ra mối đe dọa.
Nghiêm trọng đối với tính mạng và sự an toàn của các nhân viên, làm hư hại cơ sở vật chất và tài sản.
Bắc Kinh đồng thời yêu cầu phía Mỹ xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của cơ quan ngoại giao Trung Quốc.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 10 theo giờ địa phương, cảnh sát San Francisco đã bắn hạ một đối tượng.
Điều khiển xe lao vào sảnh phía trước của Tổng lãnh sự quán Trung Quốc.
Nghi phạm đã tử vong trong bệnh viện và vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.